Theo đánh giá mới đây của các siêu thị lớn trên cả nước, so với giá thịt lợn trong nước.
Các sản phẩm thịt lợn nhập khẩu bán tại siêu thị rẻ hơn khoảng từ 20% đến 40%.
Thậm chí là 50% so với giá thịt lợn ở chợ truyền thống.
Hiện tại một số cửa hàng siêu thị trên địa bàn Hà Nội.
Các mặt hàng thịt lợn nhập khẩu giá bán thấp hơn giá thịt ở chợ từ 20 đến 40%.
Thậm chí có sản phẩm thấp hơn 50%.
Giá thịt lợn nhập khẩu được giao ở nhiều mức khác nhau.
Tùy thuộc nguồn gốc xuất xứ từ Nga, Canada, Australia hay Ba Lan.
Theo đó, thịt ba chỉ Nga là 125.000 đồng một kg, bắp bò lợn Mỹ là 85.000 đồng một kg.
Sườn cánh buồm Canada giá 110.000 đồng một kg.